Một nhóm gồm 4 đối tượng tổ chức mua gom pháo nổ trái phép từ cửa khẩu Hoa Lư.
Tỉnh Bình Phước đưa về Lâm Đồng tiêu thụ ngay trong chuyến hàng đầu tiên.
Gần 2 tấn pháo hoa nổ được các đối tượng đưa chót lọt vào địa bàn.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lâm Đồng bắt giữ.
Bốn đối tượng bị bắt là Man Văn Tự, Lê Đình Sang, Nguyễn Thị Phương Thảo.
Cùng chú tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng và Phạm Anh Tịnh chú tại huyện Trảng Bom.
Tỉnh Đồng Nai. Tang vật lực lượng công an tịch thu được là 986 bánh pháo hoa nổ.
Có trọng lượng là 1.774 kg. Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã phối hợp cùng công an huyện Lâm Hà lấy lời khai các đối tượng.
Kiểm đếm và niêm phong toàn bộ số pháo tăng vật, đồng thời hoàn thiện hồ sơ để xử lý các đối tượng.
Ngày 16 tháng 1, Công an thành phố Tây Ninh vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Với đối tượng Công Dương Văn Công, sinh năm 1981, ngụ ở huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Để điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng.
Trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão.
Năm 2023 trên toàn tỉnh Tây Ninh, trong ngày đầu ra quân tại đường Hồ Văn Lâm.
Thuộc khu phố 2 phường 2 thành phố Tây Ninh, công an thành phố Tây Ninh đã bắt quả tang.
Đối tượng Dương Văn Công đang thực hiện hành vi cho vay lãi nặng và thu tiền góp ngày.
Từ những người vay mượn tiền. Tang vật thu giữ gồm hai điện thoại di động có nội dung thể hiện.
Việc cho vay lãi nặng, một xe gắn máy và số tiền là 2 triệu đồng. Quá trình điều tra.
Đối tượng Công đã khai nhận cho hơn 30 người dân trên địa bàn thành phố Tây Ninh vay mượn tiền.
Dưới hình thức là vay tiền góp. Công an thành phố đã tiến hành mời làm việc được 18 người vay.
Mượn tiền của đối tượng. Với tổng số tiền là 270 triệu đồng, đối tượng Công đã thu lợi.
Bất chính là trên 40 triệu đồng.
Còn tại An Giang, nắm bắt nhu.
Cầu về thực phẩm của người dân trong dịp Tết tăng cao vì lợi nhuận, nhiều đối tượng kinh doanh.
Vận chuyển thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ gia tăng hoạt động, gây ảnh hưởng sức khỏe đến.
Người tiêu dùng. Vào sáng ngày hôm nay, ngày 17 tháng 11, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh.
An Giang vừa phối hợp cùng các lực lượng chức năng bắt giữ một xe ô tô vận chuyển gần 8 tấn thịt.
Đông lạnh nghi vấn nhập lậu.
Trước đó vào khoảng 5 giờ 30 phút ngày 16 tháng 11, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh phối hợp.
Cùng các đơn vị chức năng tổ chức tuần tra chống buôn lậu trên địa bàn huyện An Phú. Khi đến quốc lộ.
91C thuộc ấp Đồng Ky, xã Quốc Thái, phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát 50H 01809 do tài xế Đặng Văn Ngọc.
Sinh năm 1990, trú tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình điều khiển, có vận chuyển số lượng lớn là thịt bò.
Thịt trâu nhập khẩu.
Sau đó, phòng cảnh sát kinh tế phối hợp với đội quản lý thị trường số 4, cục Quản lý thị trường An Giang.
Trạm chăn nuôi thú y và công an huyện An Phú tiến hành kiểm tra, phát hiện trên xe Ngọc điều khiển có vận.
Chuyển trên 7.940 kg sản phẩm động vật là thịt bò, thịt trâu đông lạnh có xuất xứ nước ngoài.
Trị giá hàng hóa ước tính khoảng 1,5 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế không xuất trình được giấy chứng nhận kiểm dịch vận chuyển sản phẩm động vật ra khỏi địa bàn cấp tỉnh.
Và một số giấy tờ không phù hợp, không hợp pháp so với thực tế hàng hóa trên xe.
Qua quá trình theo dõi vào khoảng 20 h 30 phút tối qua ngày 16 tháng 11, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã phối hợp với lực lượng thú y tỉnh Đồng Nai bất ngờ ập vào kiểm tra một cơ sở giết mổ gà chết.
Ở khu phố 4C, phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Và phát hiện số lượng hàng tấn gà đang được chế biến chuẩn bị đưa đi tiêu thụ, bán cho các cơ sở làm giò chả.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng ghi nhận có khoảng hơn 2,2 tấn gà công nghiệp đã chết.
bốc mùi hôi thối và đang có 4 người tiến hành làm lông, mổ thịt trên nền xi măng ẩm thấp dơ bẩn. Thì tôi lấy gà này từ ở La Nga về, thì tụi em phân chia ra như hàng nào ngon thì em giao Sài Gòn, còn hàng nào dở thì em giao cá sấu. Nói chung lần này nói chung là em cũng thấy có lỗi trong cái sự việc này, thì tụi em sẽ khắc phục lại, tụi em không làm nữa. Làm việc với cơ quan chức năng.
Đại diện chủ cơ sở là bà Trần Thị Ngọc Thương cho biết số gà chết nói trên được thu mua từ các trại gà trên địa bàn.
Các xã La Ngà và xã Suối Nho thuộc huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai với giá 4 đồng một kg.
Sau đó vận chuyển về tại cơ sở tiến hành sơ chế, làm sạch lông, rồi phân loại đưa đi tiêu thụ trên địa bàn Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ yếu là bán cho một số cơ sở.

Đồng thời tại nơi cất giấu còn có một viên nghi là đạn quân dụng, một vật nghi là vỏ đạn không có đầu đạn, một cây dao và một cây búa tự chế.
Kết quả giám định xác định các viên nén và chất rắn màu trắng là ma túy tổng hợp.
Qua làm việc bước đầu Thắng thừa nhận chất rắn màu trắng và viên nén là ma túy loại metafetamin và thuốc lắc.
Riêng đối với các dụng cụ tự chế bắn đạn chì và các vật nghi là đạn được bàn giao cho đội an ninh công an thành phố Trà Vinh xử lý theo thẩm quyền.
Vụ việc đang được công an thành phố Trà Vinh tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 17 tháng 11, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục lập hồ sơ xử lý một cơ sở kinh doanh nhiều mặt hàng.
Liên quan đến các đồ chơi tình dục không rõ nguồn gốc xuất xứ tại phường Tân Hiệp.
Sáng ngày 16 tháng 11, lực lượng phối hợp trinh sát đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa và công an phường Tân Hiệp thành phố Biên Hòa.
Tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh của anh Trần Quốc Khánh, 37 tuổi.
Ngụ khu phố 2, phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Phát hiện hàng ngàn sản phẩm, chủ yếu là công cụ hỗ trợ, đồ chơi tình dục các loại.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện có hơn 3 sản phẩm đồ chơi kích dục.
Toàn bộ số hàng này không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Làm việc với công an, chủ cơ sở Trần Quốc Khánh cho biết số hàng trên được mua trôi nổi trên thị trường.
Thông qua các trang mạng xã hội và hoàn toàn không có hóa đơn chứng từ.
Sau đó chủ cơ sở tiếp tục bán lại cho các đầu mối khác để kiếm lời.
Chiều ngày 17 tháng 11, cùng với việc báo cáo về tình hình chấp hành pháp luật.
Trong công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật, công tác điều tra hình sự năm 2022.
Với đoàn giám sát của Ban pháp chế Hội đồng Nhân dân thành phố.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm cũng đã kiến nghị nhiều giải pháp.
Để nâng cao hiệu quả đấu tranh phòng chống tội phạm.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh, trong kỳ cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Cấp thuộc Công an thành phố Hồ Chí Minh đã giải quyết hơn 13.059 tin báo, đạt tỷ lệ giải quyết gần 84.
Giải quyết hơn 7.000 vụ án.
Công tác điều tra xử lý tội phạm, bắt giam giữ đã đảm bảo tuân thủ đúng quy định của pháp luật.
Bỏ lọt tội phạm, chỉ tiêu khám phá các vụ về trật tự xã hội xảy ra trong kỳ đạt trên 70%.
Góp phần đảm bảo ổn định tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên, vẫn còn một số tồn tại hạn chế, khó khăn vướng mắc như tỷ lệ giải quyết tin báo còn thấp.
So với cùng kỳ năm 2021.
Tại một số đơn vị vẫn còn tồn nhiều đơn khiếu nại chưa được giải quyết kịp thời.
Đối với hạn chế trên, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố đã chỉ đạo chấn chỉnh chung.
Các đơn vị tại các hội nghị giao ban.
Cơ quan cảnh sát điều tra hai cấp thuộc Công an thành phố, chỉ đạo công tác điều tra, giải quyết nguồn tin tội phạm.
Nhằm nâng tỷ lệ giải quyết tin báo, đảm bảo chỉ tiêu đạt 90% trở lên trong năm 2022.
Tại buổi làm việc, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra một số kiến nghị đề xuất.
Như tiếp tục đề xuất Ban pháp chế Hội đồng nhân dân thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Và các cơ quan chức năng có liên quan xem xét đầu tư, trang cấp kinh phí để Công an thành phố chủ động xây dựng, trang bị các.
Phòng hỏi cung có hệ thống ghi âm, ghi hình, có âm thanh tại cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố và tại cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Một số quận huyện và thành phố Thủ Đức, đáp ứng và đảm bảo yêu cầu tố tụng được quy định.
Tại Bộ luật Tố tụng hình sự năm 2015. Xem xét bố trí ngân sách để đầu tư, trang bị camera chất lượng cao.
Ở khu vực thường xảy ra các vụ phạm tội về trật tự xã hội, ma túy để nâng cao hiệu quả phòng ngừa.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn, truy xét nhanh các vụ việc, vụ án xảy ra trên địa bàn.
Thưa quý vị, ngay sau mệnh lệnh của Giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh về đợt ra quân cao điểm tấn công.
Trấn áp tội phạm trên địa bàn thành phố, đảm bảo an ninh trật tự Tết Quý Mão năm 2023.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ các đơn vị nghiệp vụ, các tổ công tác 363 đã đồng loạt xuất quân.
Thực hiện nhiệm vụ và sau 2 đêm xuất quân trấn áp tội phạm, lực lượng đã xử phạt hơn 2.000 trường hợp vi phạm.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Hai giờ, tổ 363 công an thành phố Hồ Chí Minh gồm cảnh sát cơ động, cảnh sát giao thông thuộc đội cảnh sát giao thông Bàn Cờ.
Và lực lượng trinh sát xuất phát thực hiện buổi tuần tra phòng chống tội phạm trên địa bàn.
Quá trình làm nhiệm vụ, tổ công tác 363 tập trung đấu tranh mạnh quyết liệt với các loại tội phạm đường phố.
Nhất là cướp, cướp giật, trộm cắp, cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng.
Tàn trự trái phép chất ma túy, hung khí, công cụ hỗ trợ và các vi phạm pháp luật, nguy cơ gây tai nạn giao thông đường bộ.
Bên cạnh đó, thực hiện chỉ đạo của ban giám đốc công an tp hcm.
Tổ công tác 363 còn tập trung đánh mạnh vào các loại tội phạm trong mùa World Cup. Và các ngày lễ thì cũng quán triệt.
Với mục tiêu khai thác tiềm năng phát triển kinh tế ban đêm nhằm tận dụng tối đa cơ hội phát triển kinh tế mới.
Và nâng cao thu nhập đời sống của người dân, Sở Công Thương Tp Hcm đã phối hợp với các địa phương tổ chức hội nghị.
Nghiên cứu và xây dựng mô hình phát triển kinh tế ban đêm phù hợp với lợi thế và điều kiện thực tiễn ở các địa phương.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải nhấn mạnh về tầm quan trọng của việc phát triển kinh tế đêm.
Đối với kinh tế thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và cả nước nói chung.
Trong đó việc phát triển kinh tế ban đêm sẽ tạo công ăn việc làm, thu nhập cho người lao động.
Và tận dụng tối đa các tài nguyên nguồn lực tại chỗ để thu hút khách du lịch.
Đây cũng là một trong những định hướng được chính phủ đặt ra và khuyến khích phát triển.
Cũng theo các đơn vị lữ hành, hiện nhu cầu chi tiêu của du khách vào ban đêm chiếm khoảng 70% mức chi tiêu trong đường tour của khách.
Tuy nhiên, các dịch vụ về đêm như mua sắm, ẩm thực, giải trí vẫn chưa được xem trọng đầu tư.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đang xây dựng cơ chế chính sách rõ ràng để kinh tế ban đêm sẽ là nối dài hoạt động kinh tế ban ngày.
Qua đó làm cho hoạt động của nền kinh tế có hiệu quả cao hơn, góp phần phát triển kinh tế xã hội trong thời gian tới.